Chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump có ý định siết chặt chương trình đào tạo thực hành tùy chọn OPT, cho rằng việc làm nên được trao cho các công dân Mỹ tại thời điểm kinh tế suy thoái.
OPT là chương trình cho phép sinh viên nước ngoài tốt nghiệp đại học, cao đẳng ở Mỹ có thể được làm việc trong một thời hạn là 1 tới 3 năm và là bước đệm để sinh viên nước ngoài có thể tiếp cận được thị thực H1B tại Mỹ.
Theo dự kiến, việc hạn chế và siết chặt lượng sinh viên nước ngoài tham gia chương trình đào tạo thực hành tự chọn OPT nhằm mục đích giúp sinh viên Mỹ tốt nghiệp đại học, cao đẳng tìm kiếm việc làm trong bối cảnh kinh tế suy yếu vì COVID-19.
Quy định mới được cho là nằm trong gói cải tổ về hạn chế di trú. Tổng thống Donald Trump tuyên bố sẽ ký sắc lệnh hành pháp đối với gói cải cách này, có thể là trong một vài tuần tới.
Giới cố vấn về nhập cư của ông Trump vẫn chưa quyết định cách thức hạn chế chương trình này.
Có ý kiến đề xuất trì hoãn OPT trong thời hạn một năm, một số khác cho rằng cần hạn chế ngành nghề được cấp OPT.